Giá cả hàng hóa, nguyên liệu đầu vào, đặc biệt là giá dầu tăng cao, nhưng kinh tế tháng 5 và 5 tháng đầu năm tiếp tục phục hồi mạnh mẽ.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn được bảo đảm.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, bên cạnh những kết quả đạt được.
Vẫn còn một số hạn chế, khó khăn, thách thức liên quan đến tình hình thế giới, dịch bệnh, lạm phát, các thị trường.
Chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp và bất động sản tiềm ẩn rủi ro, nợ xấu có xu hướng tăng, giải ngân đầu tư công chưa được cải thiện.
Về nhiệm vụ trọng tâm trong tháng 6, Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh tiêm vaccine theo các mục tiêu chính phủ đề ra.
Nắm chắc tình hình thế giới, tập trung rà soát, hoàn thiện thể chế, văn bản, chính sách.
Nhằm tháo gỡ một số vướng mắc, điểm nghẽn trong thực hiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế.
Các chương trình mục tiêu quốc gia. Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Chuyển đổi số, cổ phần hóa doanh nghiệp, triển khai các chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Tăng cường thanh tra phòng chống tham nhũng tiêu cực. Đặc biệt, phối hợp tổ chức tốt kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học cao đẳng bảo đảm an toàn, nghiêm túc, chất lượng.
Cũng tại phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo rà soát lại vấn đề sách giáo khoa.
Theo tinh thần tiết kiệm, thuận lợi, giảm chi phí cho người dân, đem lại lợi ích cho xã hội.
Vấn đề gì không phù hợp thì phải nghiên cứu điều chỉnh ngay.
Liên quan đến vấn đề học môn lịch sử, Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì, lắng nghe các ý kiến của nhân dân, nhà sử học, nhà khoa học.
Tổng kết thực tiễn, tiếp thu, điều chỉnh phù hợp trên tinh thần vừa bảo đảm thực hiện nghị quyết của Đảng.
Quy định của pháp luật, phù hợp thực tiễn, mong mỏi của nhân dân, đáp ứng yêu cầu giảng dạy và học tập môn lịch sử.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu trưởng công an xã tiêu biểu toàn quốc đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham dự đoàn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Công an Nhân dân đã bày tỏ lòng thành kính đối với người.
Phát huy truyền thống công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, nguyện đoàn kết vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Đem hết sức lực và trí tuệ của mình cùng lực lượng công an nhân dân thực hiện nghiêm túc di huấn 6 điều Bác dạy.
Hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân giao phó, xứng đáng với niềm tin yêu và những lời dạy sâu sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu trưởng công an xã tiêu biểu toàn quốc đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong chiều nay, đoàn đại biểu lực lượng công an xã tiêu biểu toàn quốc đã có buổi trao đổi kinh nghiệm.
Học tập tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Việc triển khai đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã đã tạo ra điều kiện thuận lợi lớn.
Khi triển khai hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Trong đó lực lượng công an xã, phường, thị trấn trực tiếp ngay tại cơ sở đã đảm bảo tiến độ, chất lượng.
Việc thu thập, cập nhật, bổ sung dữ liệu đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống và tiến hành thu thập cấp căn cước công dân gắn chip.
Mỗi tấm gương người chiến sĩ công an xã là điển hình tiêu biểu trong học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Thời gian tới, để góp phần nâng cao hiệu quả công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Tạo điều kiện người dân và doanh nghiệp thực hiện các giao dịch thủ tục hành chính, đặt ra những yêu cầu.
Đòi hỏi lực lượng công an xã, phường, thị trấn cần tiếp tục chủ động triển khai hiệu quả các mặt công tác.
Trong đó tập trung thực hiện hiệu quả đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi ngay từ cơ sở
Đến năm 2030 ngay từ cơ sở. Thực hiện chủ trương của Chính phủ, Bộ Công an về đẩy mạnh việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, đến nay đã có 17 thủ tục hành chính ở cấp trung ương.
Được thực hiện ở mức độ 3 và mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Qua đó đã mang lại nhiều lợi ích thiết thực.
Giúp cơ quan hành chính nhà nước, người dân và doanh nghiệp thực hiện các thủ tục hành chính.
Một cách thuận tiện, tiết kiệm thời gian, chi phí.
Và đặc biệt là nâng cao hiệu quả tính chặt chẽ, thống nhất trong quản lý nhà nước.
Đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy là một trong 17 thủ tục hành chính.
Đang được thực hiện ở mức độ 4.
Nếu như trước đây, doanh nghiệp này phải mất khá nhiều thời gian, chi phí đi lại.
Chi phí in ấn tài liệu, chờ đợi để nộp hồ sơ.
Thì nay, thông qua cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Ngay khi số hóa, doanh nghiệp đã có thể nộp hồ sơ bất cứ lúc nào.
Tại bất cứ đâu, miễn là có kết nối internet.
Bởi vậy, thời gian gửi nhận hồ sơ đã được rút ngắn đáng kể.
Thứ nhất là liên quan đến cái việc mà chi phí in ấn.
Tôi thấy là cơ bản là như doanh nghiệp của tôi là tiết kiệm được tương đối nhiều kinh phí cho in ấn.
Cái việc thứ hai là liên quan đến cái việc logistics.
Sau khi có cái dịch vụ công thì cái công tác đấy chúng tôi giảm được rất là nhiều.
Khi có kết thúc cái công tác thiết kế là chúng tôi hoàn toàn có thể số hóa.
Và nộp được ngay và nộp vào bất cứ thời gian nào và ở đâu, cứ miễn có internet.
Gửi, nhận hồ sơ thủ tục hành chính thông qua cổng dịch vụ công.
Người dân doanh nghiệp hoàn toàn có thể theo dõi được tình trạng quá trình giải quyết hồ sơ của cơ quan công an.
Hồ sơ được tiếp nhận bởi đơn vị nào.
Đang được giải quyết ở bước nào?
Kết quả giải quyết ra sao?
Tất cả các trường thông tin được công khai, minh bạch.
Tiết kiệm rất nhiều thời gian để trong cái khâu giải quyết và khâu trình ký văn bản.
Và sau khi có kết quả thì cũng trả trực tiếp người dân trên không gian mạng luôn.
Chúng tôi cũng rất là nỗ lực để sắp xếp thời gian và rút ngắn cái thời gian để thực hiện cái thủ tục hành chính.
Trong cái thời gian sớm nhất.
Do đó là thời gian vừa qua là chúng tôi đã rất nhiều hồ sơ mà chúng tôi đã gần như là các hồ sơ.
Gần đây khi thực hiện dịch vụ hành chính công là sẽ đều sẽ trả hồ sơ sớm hạn trước theo quy định.
Đến nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Ở mức độ 3, mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đối với 17 thủ tục hành chính ở cấp trung ương.
Thủ tục hành chính ở cấp tỉnh. Đồng thời, tham mưu cắt giảm hai thủ tục hành chính là kiểm định phương tiện.
Phòng cháy chữa cháy và kiểm định và cấp giấy chứng nhận kiểm định phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Từng bước nỗ lực đổi mới, đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công và cải cách thủ tục hành chính, đem lại tiện ích tối đa.
Cho người dân, doanh nghiệp được thụ hưởng.

Minh bạch từ trung ương đến địa phương và đồng thời các kết quả.
Thủ tục hành chính này cũng là một cái căn cứ để.
Các cơ quan quản lý nhà nước khác sử dụng để thực hiện trong quá trình thực hiện giải quyết các thủ tục hành chính có liên quan.
Từ tháng 10 năm 2021 đến nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp nhận.
Và xử lý hơn 2.600 hồ sơ mức độ 3, mức độ 4 trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm thời gian quy định, thậm chí giải quyết trước hạn.
Từ đó nhận được sự đồng thuận, tin tưởng từ người dân, doanh nghiệp về những tiện ích.
Mà người dân sẽ được thụ hưởng khi thực hiện dịch vụ.
Công trực tuyến trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa dự thảo luật điện ảnh sửa đổi sẽ được thông qua.
Tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Nhưng những người làm điện ảnh chân chính, tâm huyết thì vẫn còn không ít tâm tư.
Bên cạnh việc tiếp thêm những chế định để điện ảnh nước nhà bay cao vươn xa.
Thì dự luật này phải đảm đương sứ mệnh là công cụ bảo vệ nền tảng tinh thần của xã hội.
Những ý kiến xung quanh những nội dung nhận được nhiều sự quan tâm.
Tại dự thảo.
Luật điện ảnh sửa đổi lần này đã được phóng viên ANTV ghi nhận trong phóng sự ngay sau đây.
Liên quan đến việc các tổ chức nước ngoài muốn sử dụng dịch vụ sản xuất phim tại Việt Nam.
Giáo sư tiến sĩ Trần Thanh Hiệp, người có nhiều năm trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Trung ương.
Thẩm định và phân loại phim truyện cho rằng cần thiết phải đề nghị các đoàn làm phim.
Khi vào Việt Nam cần cung cấp kịch bản phim chi tiết để các cơ quan có thể thẩm định.
Việc làm này sẽ góp phần ngăn chặn kịp thời, hiệu quả các sản phẩm điện ảnh.
Trái thuần phong mỹ tục đạo đức, vi phạm chủ quyền an ninh của Việt Nam.
Thiện ý hợp tác với tất cả các nước, hội nhập sâu với thế giới, nhưng bao giờ chúng ta cũng phải ý thức bảo vệ cái chủ quyền văn hóa của chúng ta, chủ quyền chính trị của chúng ta, an ninh của chúng ta. Thực tiễn ấy nó đã diễn ra ngay cả trong những trường hợp có những cái bộ phim kịch bản chi tiết đã được duyệt, đã có cái sự góp ý của Cục Điện ảnh và người ta cũng đã cam kết là họ sẽ sửa, họ sẽ thay đổi. Nhưng mà khi làm phim ấy thì lại câu chuyện không như thế.
Cũng quan tâm đến hợp tác đầu tư nước ngoài trong hoạt động điện ảnh, nhưng có ý kiến cho rằng.
Cần đơn giản hóa hơn nữa các thủ tục hành chính, nhất là những quy định về thẩm định cấp phép.
Quan tâm rút ngắn thời gian cấp phép cung cấp dịch vụ sản xuất phim cho tổ chức cá nhân nước ngoài.
Theo đại biểu Quốc hội Trần Văn Lâm, đoàn Bắc Giang, trong dự thảo luật điện ảnh sửa đổi.
Những nội dung không phạm vào các điều cấm thì nên có các quy định linh hoạt.
Chuyển hơn để thu hút các nhà làm phim nước ngoài vào Việt Nam quảng bá về hình ảnh đất nước, con người Việt Nam ra thế giới. Các cái quy định của chúng ta thì làm quá chặt chẽ. Chẳng hạn như có cần thiết phải quy định rằng là phải có thỏa thuận hoặc hợp đồng đối với các cơ sở điện ảnh Việt Nam trong cái quá trình quay, hoặc là trong cái đề nghị cấp phép ấy, thì cái việc cấp phép là phải Bộ Văn hóa Thể thao cấp phép, trong khi.
Chúng ta thì đã phân cấp cái việc mà thẩm định rồi cấp phép cho lưu hành các cái tác phẩm điện ảnh cho đến Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có thể làm được.
Tức là một tác phẩm hoàn chỉnh ra công chiếu thì cấp tỉnh đã có thể là quyết định được cái việc này rồi.
Thế tại sao cái việc chỉ quay phim lấy bối cảnh tại Việt Nam mà phải đến tận Bộ Văn hóa cấp phép?
Dự án luật điện ảnh sửa đổi gồm 8 chương 50 điều, dự kiến sẽ được Quốc hội xem xét thông qua.
Tại kỳ họp thứ ba vào tháng 5 năm 2022, với kỳ vọng giúp ngành điện ảnh có bước phát triển hội nhập mới.
Nhiều đại biểu cho rằng việc hội nhập văn hóa phẩm nói chung và điện ảnh nói riêng có những tác động khác nhau.
Trong đó có những tác hại trước mắt có thể phát hiện, cấm đoán, nhưng cũng có những tác hại lâu dài như bắt chước thị hiếu.
Thời trang khiến một bộ phận có nhu cầu về sản phẩm văn hóa nước ngoài mạnh mẽ hơn trong nước.
Nước ngoài khuếch trương văn hóa, đồng thời có thể đẩy lùi chính sản phẩm văn hóa Việt Nam trên sân nhà.
Mở cửa đối với sản phẩm dịch vụ văn hóa phải khác và không thể dễ dãi hơn.
So với mở cửa cho sản phẩm, dịch vụ, hàng hóa, vật chất.
Phải có biện pháp hỗ trợ và bảo hộ hợp lý hợp lệ đối với ngành điện ảnh trong nước.
Để trở thành một trong những ngành kinh tế sáng tạo mạnh của Việt Nam.
Luật điện ảnh của nước ta được ban hành từ năm 2006.
Trong khi đó, hiện nay ngành công nghiệp điện ảnh thế giới và khu vực đã phát triển hết sức mạnh mẽ.
Thay đổi rất nhiều so với 15 năm trước.
Chính vì vậy, bên cạnh việc đầu tư hỗ trợ của nhà nước.
Rất cần có các chính sách khuyến khích.